Sáng nay, mùng 2 tháng 9, kỷ niệm 72 năm Quốc khánh, 48 năm ngày Bác Hồ đi xa.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Dâng hương tưởng nhớ Bác Hồ tại nhà 67, nơi Bác đã sống những ngày cuối của cuộc đời.
Và chút hơi thở cuối cùng vào 9 h 47 phút ngày hai tháng 9 năm 1969.
Từ tinh mơ, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh đã rất đông người.
Những đoàn người từ mọi miền đất nước, đủ các tầng lớp, các lứa tuổi và các đoàn khách quốc tế.
Đã vào viếng Bác, thăm nơi ở và làm việc của người.
Năm nay, khu di tích có số lượng khách đến thăm cao nhất trong nhiều năm trở lại đây.
8 tháng đã có gần 2,4 triệu người, hơn 56 vạn khách nước ngoài.
Những kỷ vật và.
Những câu chuyện về Chủ tịch Hồ Chí Minh ngày ngày được truyền đi, lan tỏa và lay động.
Những dòng lưu bút sâu thẳm, chan chứa tình cảm với vị lãnh tụ vĩ đại.
Một dòng lưu bút mới nhất viết.
Cháu là Võ Thị Minh Châu, con gái làng Sen Nam Đàn, Nghệ An, vô cùng kính yêu Bác Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đi giữa những dòng người vào thăm Bác.
Ai cũng dành cho Tổng Bí thư, người lãnh đạo cao nhất của Đảng ta.
Nụ cười rạng rỡ và ánh mắt trân trọng.
Hàng năm, cứ vào dịp Tết độc lập, ngày Bác ra đi và Tết cổ truyền của dân tộc.
Tổng Bí thư lại đến nơi đây dâng hương tưởng nhớ Bác.
Trong rất nhiều kỷ niệm của những tháng năm đọng lại là lời căn dặn của Tổng Bí thư.
Chúng ta hãy học Bác từ những việc nhỏ nhất hàng ngày.
Bác Hồ đã để lại cho chúng ta những điều vô giá.
Đó là tư tưởng Hồ Chí Minh, phong cách Hồ Chí Minh và thời đại Hồ Chí Minh.
Câu chuyện của con gái cố Tổng thống Sukarno trong chuyến thăm Indonesia mới đây đã được Tổng Bí thư kể lại.
Năm 13 tuổi, tôi đã được gặp Bác Hồ.
Tôi thắc mắc hỏi cha mình là vì sao Bác Hồ lại đi dép cao su.
Cha tôi đã mang câu chuyện kể lại với Chủ tịch Hồ Chí Minh và được người trả lời.
Bao giờ đất nước tôi thống nhất thì tôi sẽ đi giày.
Cảm động trước những tình cảm của đồng bào cả nước và bạn bè quốc tế với Bác Hồ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chia sẻ.
Chứng tỏ tức là đất nước ta ngày càng thanh bình.
Người ta mến mộ người ta mới đến.
Nhưng mà công lao trời biển của Bác càng ngày người ta càng nhận thấy.
Thế rồi cái quan trọng nhất là lòng dân cảm thấy là ngày càng tin vào Đảng và dân.
Vị thế đất nước ở trên trường quốc tế ngày càng cao.
Đặc biệt là cái vai trò lãnh đạo của Đảng.
Cũng là năm kỷ niệm 90 năm tác phẩm Đường Cách Mệnh của Bác Hồ.
đây là tập hợp những bài giảng của bác trong suốt những năm một nghìn chín trăm hai mươi năm một nghìn chín trăm hai mươi bảy
Với lớp cách mạng đầu tiên của thanh niên cách mạng Đồng Chí Hội.
Gần một thế kỷ, nhưng tác phẩm Đường Cách Mệnh vẫn luôn là cẩm nang.
Là viên đá tảng của cách mạng Việt Nam, giản dị mà vô cùng sâu sắc.
Và cái quan trọng nữa.
Nhưng mà cái người cách mạng là thế nào?
Là phải có đạo đức cách mạng.
Ngay cái mở đầu của Bác thôi, chưa nói cái gì khác.
Mục đầu tiên là tư cách của người cách mệnh.
Nêu 23 cái yêu cầu tư cách của người cách mạng.
Rất là cụ thể.
Không được tư lợi.
Tất cả là vì nước, vì dân, vì
Nói đi đôi với làm, đừng có tham vọng, đừng có hiếu danh.
Bây giờ còn đúng không?
Sau này mới khái quát lên là cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Đặt lợi ích của Tổ quốc, của Đảng, của nhân dân, của dân tộc lên trên hết.
Cá nhân mình không là cái gì cả.
Đặc biệt chống chủ nghĩa cá nhân.
Vì sao sau này trước khi bác mất bác lại viết?
Nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân.
Trong di chúc thì là trước hết nói về Đảng.
Đảng là đảng cầm quyền cho nên là phải là đầy tớ.
Vừa là người lãnh đạo, vừa là người đầy tớ trung thành.
Cái tư tưởng nhất quán từ đầu đến cuối.
Tôi nói là cái tác phẩm đặt nền móng cho lý luận, nền móng cho cái đường lối cách mạng nước ta.
Một cái chỉ đạo cách mạng mà từ năm 1927 đến bây giờ chúng ta kỷ niệm 90 năm.
Trên bàn làm việc của Bác vẫn còn lưu lại những bài viết của Bác về sửa đổi lề lối làm việc.
bác viết từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Đây là sự tiếp nối lý luận của Đảng mà đến hôm nay vẫn còn nguyên giá trị.
Cũng vào dịp này, khu di tích đã xuất bản mới và tặng Tổng Bí thư cuốn sách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, trách nhiệm của chúng ta là phải thấm thía một cách sâu sắc.
Để truyền đạt, lan tỏa tư tưởng, tâm hồn, phong cách Hồ Chí Minh đến các thế hệ người Việt Nam.
Sớm mùa thu tươi đẹp, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh ngập tràn hoa nắng.
Gần nửa thế kỷ đã trôi qua, nhưng nơi đây vẫn tràn ngập một tình yêu lớn và những kỷ niệm về người.